Hiện các trường học tại thành phố Hồ Chí Minh có 1.834 bếp tập thể và 487 suất ăn công nghiệp.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo đã lập đoàn phối hợp Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Kiểm tra tất cả các đơn vị và nội dung kiểm tra liên quan vấn đề an toàn thực phẩm.
Và sẽ thực hiện kiểm tra đột xuất.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết tháng 10 vừa qua đã tổ chức tập huấn hơn 12 lớp.
Với sự tham gia của hơn 24 chuyên viên phụ trách công tác y tế trong ngành.
Tập huấn liên quan công việc đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cấp giấy chứng nhận đảm bảo đủ điều kiện thực hiện công việc này.
Sở Giáo dục cũng đã phối hợp với Ban An toàn thực phẩm của thành phố.
Cũng đã có những cái ký kết liên tịch và thống nhất về cái kế hoạch.
Trong đó, trong cái hoạt động kiểm tra giám sát thì sở cũng đã tổ chức kiểm tra giám sát.
Đảm bảo an toàn thực phẩm tại các trường học trên địa bàn thành phố.
Tự kiểm tra tổ chức các nội dung liên quan đến vấn đề là kiểm tra đột xuất.
Và có thành lập đoàn kiểm tra.
Và phối hợp ban an toàn thực phẩm để kiểm tra tất cả các đơn vị.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong các bữa ăn của học sinh.
Các trường học tại tp hcm đã cử cán bộ quản lý, nhân viên y tế trường học.
Tham gia tập huấn công tác an toàn thực phẩm.
Đồng thời nhà trường tổ chức bồi dưỡng kiến thức an toàn thực phẩm.
Cho người trực tiếp chế biến thực phẩm tại các bếp ăn tập thể, căng tin trong trường học.
Đặc biệt là đối với học sinh ở lứa tuổi mầm non và tiểu học.
Thì công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm càng phải được chú trọng.
Trong cái thời gian sắp tới thì hiện tại thì với sự chỉ đạo của Ban dân thành phố.
Ngành giáo dục cũng đã thành lập các đoàn đi giám sát các cơ sở giáo dục.
Và đặc biệt là một số cái đơn vị mà nó đối với những học sinh tiểu học và học sinh mầm non.
Chúng tôi sẽ có những cái đoàn để tham gia giám sát kiểm tra.
Rà soát lại trong tuần này và tuần sau để nắm lại cái tình hình.
Để thực hiện cái việc.
Mà đảm bảo an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cũng đề nghị nhà trường.
Thường xuyên thực hiện công tác kiểm tra giám sát các bếp ăn tập thể.
Căng tin, dịch vụ ăn uống trong trường học và cơ sở cung cấp suất ăn cho trường.
Nhằm ngăn ngừa ngộ độc tập thể, sự cố và an toàn thực phẩm.
Góp phần chăm sóc sức khỏe cho học sinh.